Gần 15 hecta rừng tại lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Quảng Sơn quản lý đã bị phá trắng đốt trụi.
Đáng chú ý hơn, sự việc kéo dài nhưng không bị ngăn chặn xử lý.
Hiện trường vụ phá rừng tại tiểu khu 1680 thuộc địa phận xã Quảng Sơn, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Đây là khu vực đường xá đi lại tương đối thuận lợi, dù nằm cách Ủy ban nhân dân xã khoảng 15 km.
Tại hiện trường, các đối tượng đã cơ bản xóa sạch, đốt trụi gần 15 hectare rừng.
Một vườn ươm tạm bợ cũng đã được dựng lên và đang ươm cà phê giống.
Các phương tiện cơ giới như máy xúc, máy cày đã được huy động vào vùng lõi rừng trong thời gian khá dài nhưng không bị chủ rừng phát hiện ngăn chặn. Khi mà cơ quan chức năng vào đây thì đã thấy cái hiện trường như thế này, thậm chí đối tượng đã đưa cả xe múc, đưa cả xe máy cày để cày xới đất. Đó, thì thời gian làm nếu chúng ta nhìn vào.
Trạm quản lý bảo vệ rừng của công ty lâm nghiệp Quảng Sơn chỉ cách hiện trường hơn 1 km.
Tại đây có 6 cán bộ được đơn vị phân công trực để làm nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Quảng Sơn, đơn vị chưa nhận được bất kỳ báo cáo nào của chủ rừng.
Nó kéo dài như thế mà đến thời điểm này thì đến cơ quan chức năng người ta vào bắt đầu mới phát hiện ra thì lúc đó.
Mới có những cái báo cáo. Còn thực tế là từ trước đến nay cũng chưa thấy có báo cáo gì về vấn đề mà phá rừng ở trong cái tiểu khu 1685 như thế này cả.
Thời gian tới, công tác quản lý bảo vệ rừng, đặc biệt là trách nhiệm của các chủ rừng.
Thì đề nghị các cơ quan chức năng là làm rõ trách nhiệm của những cái chủ rừng xem là trách nhiệm như thế nào.
Mà để xảy ra những cái tình trạng như vậy, tránh cái tình trạng là từ cái thời gian tới tiếp theo là nó xảy ra những cái vụ việc nó tương tự như thế nữa.
Liên quan tới vụ việc.
Ngày 20 tháng 2, tức mùng 5 Tết Nguyên đán, Công an huyện Đắk Gờ Long đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Phan Thành Nghĩa.
Sinh năm 1966, trú tại xã Quảng Sơn. Hiện nay, các ngành chức năng huyện Đắk Long đang tập trung mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các đối tượng tổ chức tham gia vụ phá rừng, đồng thời làm rõ hành vi thiếu trách nhiệm.
Tiếp tay của các cán bộ quản lý, bảo vệ rừng thuộc Công ty Lâm nghiệp Quảng Sơn và các đối tượng liên quan.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé